Thời gian qua, mặc dù ra sức nỗ lực khuyến khích người dân tiêm chủng, nhưng các nước châu Âu thừa nhận đã không thành công và buộc phải đưa ra hình thức xử lý, những người bài xích vaccine sẽ bị siết hạn chế.
Khi mùa đông đến gần và số ca COVID-19 tăng nhanh trở lại khắp châu Âu, một số nước bắt đầu áp dụng những lệnh hạn chế chuyên biệt chỉ nhắm vào bộ phận dân số vẫn đang từ chối vaccine.
Giới chuyên gia y tế nhận định nhóm người này là tác nhân thúc đẩy làn sóng dịch mới xuất hiện, xóa tan kỳ vọng hồi phục kinh tế xã hội và đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe cộng đồng vào nguy cơ vỡ trận.
Áo là nước mới nhất áp dụng biện pháp trừng phạt những người không tiêm chủng. Sau nhiều lần thuyết phục bất thành, chính phủ Áo quyết định cấm người trên 12 tuổi chưa tiêm vaccine ra khỏi nhà, trừ mục đích thiết yếu gồm đi học, đi làm, mua nhu yếu phẩm và chăm sóc y tế.
Theo Thủ tướng Alexander Schallenberg, nước này đang làm đúng trách nhiệm bởi nhiệm vụ của chính phủ là bảo vệ nhân dân Áo. Ông giải thích rằng ông buộc phải hành động khi cơ số nCoV của Áo đã tăng tới 134% trong 2 tuần qua.
Nhiều nước châu Âu cũng chọn hướng đi tương tự, siết chặt kiểm soát dịch tễ đối với người không tiêm vaccine và buộc họ thay đổi quan điểm nếu muốn cuộc sống bình thường trở lại như mọi người.
Giới chức châu Âu cho rằng hành động mạnh tay là quyết định cần thiết để ngăn chặn kịch bản xấu nhất.
Tổ chức Y tế Thế giới tuần qua đánh giá châu Âu tiếp tục trở thành tâm dịch của thế giới. Các nhà khoa học cảnh báo khoảng nửa triệu người ở châu lục này có nguy cơ tử vong vì COVID-19 trong vài tháng tới nếu xu hướng hiện nay không kìm hãm được.
Trong đầu tuần tháng này, châu Âu đã ghi nhận số ca tử vong tăng 10% và số ca nhiễm mới tăng 7% so với tuần cuối tháng 10.
Phần lớn bệnh nhân nhập viện và tử vong ở các nước Đông Âu, nơi tỷ lệ tiêm chủng thấp, nhưng làn sóng lây nhiễm đe dọa đà phục hồi kinh tế và đợt nghỉ lễ Giáng sinh của cả châu lục.
Kế hoạch bình thường hóa kinh tế xã hội của các nước được xây dựng trên nền móng chiến dịch tiêm chủng toàn dân.
Tuy nhiên, làn sóng bài vaccine đẩy ý tưởng này đến bờ vực thất bại vì virus còn đường lây nhiễm, thậm chí có nguy cơ xuất hiện những biến chủng mới khó kiểm soát hơn.
Giáo sư Eva Skalhammer thuộc Đại học E. Wiener cho biết, những quy định hạn chế mới tại Áo nhằm hạn chế đáng kể tiếp xúc giữa người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.
Chiều tối ngày 16 tháng 11, các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương và Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội đã họp đánh giá tình hình sức khỏe của 18 em bé ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội bị tiêm nhầm vaccine.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhi Trung ương cùng lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đồng chủ trì cuộc họp.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết, thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, lãnh đạo thành phố Hà Nội và Sở Y tế Hà Nội.
Trong 2 tuần qua, các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương cũng như các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã theo dõi chặt chẽ sức khỏe của 18 cháu bé.
Các bé được bố trí nằm tại khu vực riêng ở khoa sơ sinh của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Hai bệnh viện đã thành lập nhóm chuyên gia đặc biệt, bao gồm lãnh đạo của bệnh viện và các chuyên gia đầu ngành của hai bệnh viện để thường xuyên cập nhật, trao đổi thông tin về tình hình sức khỏe của các cháu.
Các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương trực tiếp làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn để chủ động phối hợp với các đồng nghiệp xử lý ngay các tình huống nếu có.
Trong quá trình theo dõi sức khỏe, 18 trẻ đã được làm xét nghiệm 3 lần và các mốc thời gian như ngày thứ ba, thứ bảy và ngày thứ 10.
Đến nay, sau 2 tuần theo dõi, hiện tình trạng sức khỏe của các cháu đã ổn định, ăn bú ngủ tốt, chơi ngoan, các phản ứng tiêm, sưng tấy tại chỗ đều đã hết.
Chỉ có một vài cháu còn rối loạn tiêu hóa, sổ mũi nhẹ, viêm da cơ địa, chàm.
Tại cuộc họp, sau khi xem xét và thảo luận các thông tin về tình trạng lâm sàng của các bé, các thành viên tham dự cuộc họp đều thống nhất cần tiếp tục theo dõi sức khỏe của trẻ.
Đến ngày thứ 21 sẽ tiến hành xét nghiệm lại, đánh giá tình trạng sức khỏe cụ thể của từng bé.
Sau đó sẽ xin ý kiến hội đồng chuyên môn do Sở Y tế tp Hà Nội đã lập trước đó để đánh giá về sự cố tiêm nhầm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương, Chủ tịch Hội đồng cho biết.
Tại cuộc họp trước đó, hội đồng đã thống nhất theo dõi sát lâm sàng, xét nghiệm cho các cháu đến ngày thứ 28 tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Tình trạng sức khỏe của các cháu ổn sẽ được cho về nhà, cứ một tháng sẽ được kiểm tra sức khỏe lại một lần đến hết 12 tháng sau tiêm nhầm.
Trước đó, ngày 3 tháng 11, trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai đã tiêm nhầm vaccine Comirnaty của hãng Pfizer-BioNTech cho 18 cháu bé từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngày 4 tháng 11, sự cố trên được phát hiện và báo cáo tới Sở Y tế Hà Nội.
Ngay lập tức, Sở Y tế Hà Nội đã báo cáo Bộ Y tế và tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư hàng đầu trong nước.
Các chuyên gia y tế của Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Y tế đã chỉ đạo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điền, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Và các chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn thăm khám, thực hiện các biện pháp điều trị cần thiết để đảm bảo an toàn cho các cháu.
Tối ngày 4 tháng 11, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn thăm các cháu.
Và chỉ đạo các chuyên gia đầu ngành trong các lĩnh vực tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội để chăm sóc và điều trị các cháu.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội ra soát công tác tiêm chủng, thực hiện bảo quản, lưu trữ, vận chuyển và sử dụng vaccine nói chung.
Và vaccine phòng covid mười chín nói riêng theo đúng quy định của Bộ Y tế, tăng cường giám sát không để xảy ra sự cố tương tự.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng yêu cầu xử lý nghiêm những cán bộ, nhân viên y tế liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Phản vệ sau tiêm là một trong những lo lắng khi tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tuy nhiên, không phải trường hợp nào cũng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nhiều trường hợp nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế lại có các nguyên nhân khác.
Thời gian gần đây khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine COVID-19.
Nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác, ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa.
Phát hiện bệnh nền khi.
Tiêm vaccine COVID-19.
Có rất nhiều trường hợp bệnh nhân sau khi tiêm thấy bị sốt, mệt và đã tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Và sau uống thì thấy mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít và tím tái.
Như vậy nếu không chẩn đoán và xử trí đúng thì rất dễ lầm tưởng nguyên nhân tại phản ứng là do vaccine.
Như chúng ta đã biết, ngoài phản vệ còn rất nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine COVID-19.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao cả trước, trong và sau khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác thì khi khám sàng lọc trước tiêm, đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên một phút cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Tuy nhiên, những trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Tiếp đến là rối loạn glucose máu hay là đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị triệu chứng gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm hoặc các loại cortisone mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của các bác sĩ.
Tiếp đến là rối loạn ý thức co giật do hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt là ở nông thôn.
Ví dụ đây là bệnh nhân được dặn phải nghỉ uống rượu 3 hôm trước và sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nhà nằm co quắp trên giường, gọi hỏi không thưa, thậm chí sùi bọt mép co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng do phản vệ với vaccine COVID-19.
Thứ năm là đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam chưa tiêm vaccine COVID-19.
Chỉ một tháng cuối năm 2020, từ ngày 9 tháng 11.
Đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó có hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ có độ tuổi trung bình từ 18 cho tới 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng 200.000 người bị đột quỵ phải nằm viện.
Hay cứ 6 người thì có một người có nguy cơ bị đột quỵ.
Mùa đông cũng là mùa đột quỵ.
Do đó, tỷ lệ bệnh nhân nhập viện do đột quỵ ở thời điểm này dù có tăng cao.
Nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine COVID-19.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim hay là tai biến mạch máu não.
Chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi phải có máy đo huyết áp cá nhân để thỉnh thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm thì mới phát hiện ra bệnh thì đã quá muộn.
Tiêm vaccine COVID-19 không đáng ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch Covid-19 đã bùng phát, thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine COVID-19.
Đã tiêm vaccine COVID-19, dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng.
Qua xét nghiệm vẫn dương tính, nhưng nó không vào được tế bào.
Hoặc là vào ít, không gây bệnh được hoặc có nhưng mà nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được, do đó và nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách mà vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này, trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ cho thấy.
Vaccine không làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ, phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.